Các chốt trạm bằng phần mềm quản lý di biến động. Sắp tới, Công an tp Hcm sẽ đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ công tác kiểm soát phương tiện và người lưu thông trên đường.
Gắn với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ phòng chống tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên của tỉnh Vĩnh Phúc cũng cho biết.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Đình Huy, 36 tuổi về hành vi hủy hoại tài sản.
Huy là đối tượng đã ném bom xăng gây ra vụ cháy bốn cửa hàng.
Trên địa bàn thành phố Phúc Yên vào ngày 1 tháng 9 vừa qua.
Nguyễn Đình Huy khai nhận do có mâu thuẫn với anh Ngô Minh Phương.
Chủ cửa hàng mua bán xe máy Minh Anh ở đường Trần Hưng Đạo.
Phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên nên đã chủ định nảy sinh ý định phóng hỏa.
Đốt nhà anh Phương để trả thù.
Trưa ngày 1 tháng 9, Huy đi mua xăng cho vào các túi ni lông.
Rồi châm lửa vứt vào cửa hàng xe máy của anh Phương.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội bao trùm cửa hàng của anh Phương.
Rồi tiếp tục lan sang ba cửa hàng nằm kế bên.
Thiệt hại tài sản liên quan đến vụ cháy ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang cho biết đang phối hợp cùng với Công an thành phố Châu Đốc.
Truy tìm nghi phạm dùng xăng phóng hỏa giết người tại khu vực tổ 11 khóm Châu Thới 1.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc vào dạng sáng ngày 5 tháng 9.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 5 tháng 9, trong lúc gia đình bà Võ Thị Nga sinh năm 1972.
Trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc đang ngủ thì phát hiện nhà bốc cháy phía trước.
Con gái bà Nga là Bùi Thị Diễm Mừng sinh năm 1997 chạy ra mở cửa thì phát hiện cửa chính bị khóa bên ngoài.
Hoảng sợ, bà Nga đã nhảy từ tầng 1 phía sau nhà xuống đất bị thương.
Mừng và con trai là Cao Quốc Trí được người dân phát hiện dùng thang đưa ra ngoài an toàn.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan chức năng, khả năng do ghen tuông tình ái nên đối tượng đã khóa cửa ngoài.
Rồi đổ xăng đốt nhà nhằm giết chết gia đình bà Nga.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.